Ông Nguyễn Quyết Thắng, Bí thư huyện ủy huyện Củ Chi trong một hội thảo mới đây đã tuyên bố.
Huyện Củ Chi sẽ không lên quận mà phát triển thành thành phố trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Dù chưa rõ cụ thể thời gian nào, nhưng thông tin này có thể sẽ khiến Củ Chi.
Trở thành khu vực tiềm năng cho đầu tư bất động sản.
Theo đó, thành phố Củ Chi sẽ không bỏ đất nông nghiệp.
Củ Chi có nguồn lực đất đai kết hợp với nguồn lực huy động bên ngoài.
Để phát triển theo hướng đô thị thông minh, đô thị sinh thái, phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Và công nghiệp công nghệ cao.
Đồng thời Củ Chi cũng sẽ có được kết nối xuyên suốt từ đông sang tây.
Hình thành các cảng và trung tâm logistics.
Trung tâm này sẽ kết nối vào các khu công nghiệp của Bình Dương, Tây Ninh, Long An.
Và tạo dịch vụ hậu cần cho thành phố.
Trung tâm logistics của Củ Chi là định hướng rất phù hợp với địa bàn này.
Các dịch vụ hậu cần logistics và xung quanh sẽ quy hoạch các kho lạnh dự trữ nông sản.
Và thực phẩm để bình ổn giá cả thị trường thành phố.
Tuy nhiên hiện nay, bên cạnh hạ tầng giao thông kém phát triển.
Công tác quản lý đất đai có một số vấn đề là một trong những điểm nghẽn trong thu hút nhà đầu tư.
Huyện đang cố gắng khắc phục và hạn chế thấp nhất việc phân lô bán nền nhỏ lẻ.
Không kết nối với các hệ tầng kỹ thuật, tạo ra những khu dân cư nhếch nhác.
Liên quan đến vụ một công ty bất động sản tại Bình Dương mở hội chốt cọc đất như kiểu sàn diễn lô tô.
Tại xã Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Phía công an huyện đang tiến hành xác minh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật về vụ việc trên.
Trước đó, đại diện Ủy ban Nhân dân huyện Lộc Ninh cũng khẳng định tại xã Lộc Khánh.
Chưa có bất kỳ dự án khu dân cư nào được cấp phép.
Việc một công ty bất động sản ở Bình Dương lên đây giới thiệu là dự án Lộc Khánh.
Tại một khu đất trống để bán cho người dân là không đúng sự thật.
Vào ngày 22 tháng 2, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài khoảng 4 phút gây xôn xao dư luận.
Trong clip khung cảnh nhốn nháo la hét, giành giật của các cò đất dẫn khách hàng chốt cọc.
Kiểu như chơi lô tô trúng thưởng.
Một nữ MC với chiếc loa cỡ lớn đi giữa bãi đất trống liên tục thông báo chúc mừng khách hàng chốt cọc thành công.
Trong tiếng nhạc sập sình.
Cũng như nhận diện những dự án chỉ dùng khái niệm Web 3 là áo khoác để rút tiền từ nhà đầu tư.
Đầu năm 2022, với những dấu hiệu sôi động trở lại của thị trường bất động sản,
Đất nền tiếp tục được nhận định là phân khúc được nhiều nhà đầu tư ưu tiên lựa chọn.
Làm nơi trú ẩn cho dòng tiền trong năm 2000.
Vậy những cơn sốt đất nền liệu có còn diễn ra trong năm nay hay không?
Từ giữa tháng 9 năm 2021 đến nay, khi nhiều tỉnh thành bắt đầu nới lỏng giãn cách.
Phục hồi kinh tế, chuẩn bị giao thương trở lại với các tỉnh thành lân cận.
Thì mức độ quan tâm tìm kiếm đất nền đã bật tăng trở lại nhanh chóng.
Trong khi nhiều phân khúc vẫn đang loay hoay tìm giải pháp phục hồi.
Các chuyên gia đều nhận định, khi các hoạt động kinh tế xã hội được khôi phục.
Thì bất động sản, đặc biệt là phân khúc đất nền, luôn luôn có phản ứng nhanh nhất với thị trường. Đất nền là vẫn.
Là cái ưu tiên của các nhà đầu tư, những người có điều kiện.
Có điều kiện về tài chính và có tiền nhàn rỗi hay như vậy.
Và họ có một cái xác định là đầu tư lâu dài.
Thì khi mà họ nhìn thấy ở những cái dự án nào.
Có cái vị trí tốt, có cái tiềm năng tương lai.
Thì họ có thể có tiền nhàn rỗi thì họ sẵn sàng họ mua những cái lô đất ở đó.
Và họ cứ để đó trong vòng khoảng đường độ 3 năm, 5 năm sau.
Đất nền vùng ven được đánh giá vẫn sẽ tiếp đà trong 5 năm tới đây.
Bởi theo quy luật nước chảy về chỗ trũng.
Giữa sự chênh lệch về giá bán tại thành phố lớn và các tỉnh giáp ranh.
Thì chắc chắn nhà đầu tư vẫn sẽ tìm về vùng ven để săn đất nền giá rẻ.
Bên cạnh đó, quỹ đất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một hạn hẹp, trong khi nhu cầu đầu tư đất nền của người dân ngày càng tăng mạnh.
Cũng sẽ khiến cho giá nhà đất có khả năng tiếp tục tăng.
Tôi nghĩ rằng là trong 2022 và thậm chí trong những thời gian sắp tới.
Nếu như cái bối cảnh tình hình kinh tế khả quan.
Tình hình bất động sản sẽ phục hồi tốt.
Thì cái việc mà sốt đất nó sẽ luôn luôn luôn đi song song với chuyện đó.
Và các địa phương cũng sẽ chứng kiến được rất là nhiều cái việc tăng giá đất.
Ở rất là nhiều các khu vực.
Đó là tôi nghĩ rằng là 2022 trở đi.
Nó cũng sẽ xuất hiện rất nhiều cái cơn đợt sốt như vậy.
Nhìn ở góc độ khác, khi dịch bệnh vẫn còn phức tạp.
Nhà đầu tư không thể bỏ tiền để kinh doanh các loại hình khác.
Thì đất vẫn có khả năng sinh lợi nhuận tốt.
Tuy nhiên, việc giá đất tăng chóng mặt trong những cơn sốt đất là điều bất hợp lý.
Tăng giá bất động sản phải tỷ lệ thuận với tăng đầu tư thật sự.
Để tạo ra những giá trị về hạ tầng, về đời sống.
Và về dịch vụ cho những vùng được kết nối.
Hay nói cách khác, đầu tư đến đâu thì giá trị tăng đến đó.
Và mức độ tăng cũng phải hợp lý.
Còn nếu tăng quá nhiều, 20 đến 30% trong thời gian ngắn.
Với những thông tin đồn thổi là bất bình thường, tăng ảo.
Do vậy, các nhà đầu tư cần cẩn trọng trước những cơn sốt giá ảo.
Bên cạnh đó, nhà đầu tư cần nắm bắt thông tin từ cơ quan chức năng.
Để có thông tin về những hoạt động đầu tư công.
Nguồn vốn đầu tư công thế nào để có kế hoạch đầu tư rõ ràng, cụ thể.
Dù kỳ vọng năm 2000.
Thị trường có sự hồi phục.
Nhưng sự kỳ vọng sẽ phải đi cùng sự phục hồi của kinh tế.
Cần quá trình, chứ không có chuyện giá bất động sản nhảy vọt chỉ trong thời gian ngắn.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Tuấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.